Chiều nay tại huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân đã đến thăm và tặng quà gia đình chính sách, hộ gia đình và trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện.
Quyền Chủ tịch nước khẳng định Tây Ninh là tỉnh có vị trí chiến lược quan trọng về kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh, bày tỏ ấn tượng về sự phát triển của Tây Ninh trong thời gian qua.
Đặc biệt là về tăng trưởng kinh tế, thu ngân sách, du lịch, về công tác an sinh xã hội, quốc phòng an ninh.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân cũng đề nghị trong thời gian tới, Tây Ninh tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng, tận dụng tối đa những tiềm năng lợi thế về công nghiệp, nông nghiệp công nghệ cao, du lịch, tăng cường hợp tác với các tỉnh trong vùng, tạo tiền đề đột phá trong tương lai, tăng cường đào tạo nguồn nhân lực, công tác giáo dục, y tế, văn hóa, công tác an sinh xã hội, chăm lo cho gia đình chính sách, người có công.

Một triển lãm có sự góp mặt của các họa sĩ quốc tế và Việt Nam vừa được tổ chức mang tên Điều hướng cùng thiên nhiên. Đây là dịp để công chúng yêu hội họa khám phá sự phong phú của ngôn ngữ thiên nhiên, một bản giao hưởng của hình khối, màu sắc và nhịp điệu, nói lên sự quan trọng của thiên nhiên trong đời sống của chúng ta.
Điều hướng cùng thiên nhiên có sự tham gia của họa sĩ đến từ nhiều nước trên thế giới. Mỗi người một phong cách, cùng mời gọi người xem khám phá lại sự phong phú của ngôn ngữ thiên nhiên.
Nghệ thuật là minh chứng cho sự sáng tạo xuất phát từ mối liên hệ mật thiết với thế giới tự nhiên.
Là một trong hai nghệ sĩ Việt Nam tham gia triển lãm, họa sĩ Bách Vũ còn được biết đến với vai trò là một giám tuyển trẻ tuổi, sớm có những góc nhìn và quan điểm riêng trong nghệ thuật.
Trong các tác phẩm tại triển lãm lần này, Bách Vũ sử dụng ngôn ngữ hình ảnh đan xen giữa trừu tượng và biểu đạt.
Triển lãm lần này tôi mang đến 3 tác phẩm thể hiện bằng chất liệu sơn dầu.
Sẽ là một cái sự hòa trộn giữa trừu tượng và biểu hình.
Mình sẽ tìm ra một cái điểm ở giữa. Cái bức tranh nó vừa có một cái sự trừu tượng ở trong đấy và nó vẫn gợi ra những hình ảnh.
Đối với tôi thì những cái tác phẩm khi mà tôi vẽ ra, mình luôn luôn muốn hướng cả bản thân lẫn người xem để kết nối lại với cội nguồn và cụ thể hơn là thiên nhiên, nơi mà chúng ta thuộc về.
Tác phẩm của tôi muốn gửi đến là sự tôn vinh vẻ đẹp của thiên nhiên.
Và đồng thời cũng mang những cái sự thương tiếc cho những gì mà chúng ta đã đánh mất từ thiên nhiên.
Thừa nhận bản chất sự tồn tại nhất thời của con người, Bách Vũ và các nghệ sĩ đã giúp người xem khám phá các tầng ý thức và vô thức khác nhau.
Đồng thời đón nhận những trải nghiệm phong phú với thiên nhiên bằng cách thúc giục con người quan sát cuộc sống ngoài máy móc và nhân tạo.
Triển lãm điều hướng cùng thiên nhiên nhằm tạo ra một bầu không khí đắm chìm.
Đưa khán giả vào vòng tay thanh bình của thiên nhiên và kêu gọi mọi người cùng chung tay bảo vệ thiên nhiên.